Đối tượng Nguyễn Duy Mạnh trú tại thôn Hàng Hải, xã Gung Ré, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đang bị công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai truy nã về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi vừa bị phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Duy Mạnh khai nhận vào năm 2018, Mạnh có tình cảm yêu đương nam nữ với một em gái sinh năm 2005.
Tại phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Ngày 25 tháng 9 năm 2018, Mạnh rủ bạn gái vào nhà nghỉ tại phường Trà Bá, thành phố Pleiku.
Sau đó gia đình của bạn gái này đã trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Quá trình xác minh, đối tượng Mạnh bỏ trốn khỏi địa phương nên bị công an thành phố Pleiku ra quyết định truy nã.
Mạnh bỏ trốn đến ngày 5 tháng 8 năm 2022 thì trở về địa phương và bị công an huyện Di Linh bắt giữ.
Hiện công an huyện Di Linh đã lập hồ sơ ban đầu và tiến hành bàn giao hồ sơ cùng đối tượng bị truy nã.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai để xử lý theo thẩm quyền.